Đồng thời thực hiện công tác cứu nạn. Thông tin ban đầu có 11 đến 12 người bị thương trong sự cố sập ghế tại rạp xiếc, trong đó có trẻ em.
Cũng sau thời điểm xảy ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh đã có mặt tại hiện trường để trực tiếp chỉ đạo các cơ quan chức năng tập trung giải quyết hậu quả.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.